Đoàn giám sát của Quốc hội do đồng chí Nguyễn Đức Kiên, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã khảo sát và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long về tình hình thực hiện công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư giải phóng mặt bằng dự án xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 và đường dẫn hai đầu cầu.
Việc xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 nằm trong dự án xây dựng tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Qua xã Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Đức Kiên cho rằng Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng các ban ngành tỉnh Vĩnh Long có quyết tâm cao trong việc thực hiện dự án này.
Đây là một trong những dự án thành phần quan trọng trong tuyến cao tốc Bắc Nam qua tỉnh Vĩnh Long.
Tuy nhiên, đồng chí Nguyễn Đức Kiên cũng nhắc nhở Ủy ban Nhân dân hai tỉnh Vĩnh Long và Tiền Giang.
Sớm giải ngân đền bù hỗ trợ cho những hộ dân bị ảnh hưởng, bảo đảm người dân ổn định cuộc sống.